Trở lại với thời tiết trên đất liền, dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ sẽ chỉ nhiều mây trong buổi sáng, về trưa và chiều mây giảm.
Trời chuyển nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở mức từ 26 đến 28 độ.
Tuy nhiên, chiều tối và đêm nay, bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc sẽ tăng cường trở lại.
Thời tiết trên khu vực vì thế lại có mưa, riêng khu vực vùng núi có nơi còn có mưa rào và rông.
Đồng thời trời cũng chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở mức từ 16 đến 19 độ.
Thậm chí vùng núi có nơi chỉ từ 13 đến 15 độ.
Khối không khí lạnh mới chưa tác động xuống tới miền Trung.
Vì thế mà trong ngày và đêm nay, thời tiết tại đây vẫn khá ổn định.
Trời chỉ nhiều mây trong buổi sáng đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Về trưa và chiều mây giảm, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đối với khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế là từ 29 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến hết Bình Thuận, thời tiết có nắng sớm nên nhiệt độ ban ngày ở đây.
Sẽ giao động ở mức từ 31 đến 32 độ.
Thời tiết thuận lợi cho việc khắc phục hậu quả sau mưa lũ của bà con các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong ngày hôm nay, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ chỉ có mưa.
Ở một vài nơi về chiều tối đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Còn các khu vực khác ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ trưa và chiều tại Tây Nguyên phổ biến mức từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ nhiệt độ phổ biến mức 30 ba mươi ba độ.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là do ảnh hưởng của kỳ triều cường nên mực nước sông Cửu Long.
Sông Sài Gòn tiếp tục lên và có khả năng sẽ đạt mức cao nhất vào các ngày từ 23 đến 25 tháng 11.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực tp Hcm, Vĩnh Long, Cần Thơ.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.